Trong tuần làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 8, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 11, Quốc hội sẽ hoàn tất quy trình công tác nhân sự, bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội và chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Theo chương trình, Quốc hội sẽ biểu quyết luật lực lượng dự bị động viên, luật chứng khoán sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Nghị quyết phê chuẩn chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế, xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Nghị quyết về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Nghị quyết về công tác tư pháp.
Nghị quyết về thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Nghị quyết phê chuẩn hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm 1985 và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia. Ba dự án luật, luật sửa đổi.

tám nghị quyết phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa việt nam và campuchia